sau can thiệp hai mươi bốn h bệnh nhân tỉnh táo có thể ăn trái loãng và xuất viện

Vaccine theo ý muốn. Chiếc xe cứu thương bốc cháy tại bãi xe ở quận 10, thành phố Hồ Chí Minh ngày 5 tháng 3 vừa qua chưa được cấp phép hoạt động vận chuyển cấp cứu, vận chuyển người bệnh.
Xe này sử dụng giấy phép được quyền ưu tiên do Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hồ Chí Minh cấp cho công ty trách nhiệm hữu hạn 115 Xuyên Á.
Hiện thanh tra Sở Y tế tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng để làm rõ.
Chiều ngày 6 tháng 3, Sở Y tế Tp Hcm đã thông tin về việc xe cứu thương bốc cháy trong bãi đỗ xe tại quận 10, Tp Hcm.
Theo đó, vào khoảng 12 giờ trưa ngày 5 tháng 3, khi xe cứu thương mang biển số 51B 60229 đang đỗ tại bãi giữ xe ở địa chỉ 700 Lê Hồng Phong, phường 12, quận 10, tp Hồ Chí Minh.
Thì ông LTT, sinh năm 1995, trú tại Phú Yên, là tài xế và chủ xe, đã vặn van để kiểm tra lượng oxy trong bình đặt trong xe cứu thương.
Thì đột ngột phát ra tiếng nổ và bốc cháy từ bên trong xe. Vụ cháy đã khiến ông Tê bị bỏng.
Trong quá trình làm việc với Sở Y tế tp hcm.
Ông Tê đã cung cấp hình ảnh các giấy tờ liên quan đến xe bao gồm giấy chứng nhận kiểm định và giấy phép sử dụng thiết bị phát tín hiệu của xe được quyền ưu tiên.
Do Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hồ Chí Minh cấp cho công ty trách nhiệm hữu hạn 115 Xuyên Á ngày 27 tháng 12 năm 2023.
Tuy nhiên, ông Tê xác nhận xe chưa được cấp phép hoạt động vận chuyển cấp cứu, vận chuyển người bệnh.
Liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn 115 Xuyên Á, ngày 20 tháng 9 năm 2022.
Sở Y tế tp hcm đã cấp giấy phép hoạt động khám bệnh chữa bệnh số 09165 với loại hình cơ sở dịch vụ cấp cứu, hỗ trợ vận chuyển người bệnh.
Với địa điểm kinh doanh tại 170 Đất Thánh, phường 6, quận Tân Bình, tp Hcm.
theo đó sở y tế chỉ cấp phép hoạt động đối với hai xe cứu thương mang biển số năm mươi một b hai mươi hai nghìn năm trăm năm mươi một và năm mươi một b năm mươi một nghìn một trăm bốn mươi tám
22551 và 51B 51148. Hiện thanh tra Sở Y tế tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng để làm rõ những vi phạm trong việc vận chuyển cấp cứu, vận chuyển người bệnh trong trường hợp này.
Hiện nay, tình trạng kinh doanh quảng cáo mỹ phẩm trên các trang mạng xã hội và sàn giao dịch thương mại điện tử rất đa dạng, gây khó khăn cho quá trình kiểm tra chất lượng, xuất xứ sản phẩm.
Vì thế, Sở Y tế tp Hcm đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân quận huyện và thành phố Thủ Đức cùng các đơn vị sản xuất, kinh doanh, nhập khẩu mỹ phẩm trên địa bàn.
Đề nghị các cơ quan đơn vị triển khai nội dung nhằm thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực mỹ phẩm.
Ubnd quận, huyện và thành phố Thủ Đức được đề nghị chỉ đạo các phòng ban, lực lượng chức năng tăng cường công tác phối hợp, kiểm tra.
Xử phạt nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm trong hoạt động sản xuất kinh doanh mỹ phẩm nói chung và trong các hoạt động quảng cáo mỹ phẩm.
Khi chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp giấy xác nhận nội dung quảng cáo theo quy định.
Các tổ chức cá nhân chỉ được phép hoạt động quảng cáo các sản phẩm mỹ phẩm trên các phương tiện quảng cáo.
Sau khi được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp giấy xác nhận nội dung quảng cáo, kiên quyết xử phạt, buộc thu hồi.
Loại bỏ các yếu tố vi phạm hoặc buộc tiêu hủy đối với các trường hợp thông tin, quảng cáo, tiếp thị, tư vấn, ghi nhãn.
Hướng dẫn sử dụng mỹ phẩm có tác dụng để phòng bệnh, chữa bệnh, chẩn đoán, điều trị, giảm nhẹ bệnh.
Điều chỉnh chức năng sinh lý cơ thể người, khiến người tiêu dùng hiểu nhầm các sản phẩm đó là thuốc.
Của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.